Những năm qua, nghệ thuật nhiếp ảnh đang trên đà phát triển mạnh mẽ, công nghệ chụp ảnh cũng ngày càng hiện đại hơn.
Chính những sự cải tiến, đổi mới của các dòng thiết bị đã trở thành một minh chứng cho lịch sử phát triển lâu đời của môn nghệ thuật này.
Là nơi trưng bày từ những chiếc máy ảnh đầu tiên, đánh dấu sự hình thành của nghệ thuật nhiếp ảnh.
Đến chiếc máy ảnh kỹ thuật số tích hợp nhiều tính năng công nghệ cao.
Buổi trò chuyện lịch sử nhiếp ảnh từ góc nhìn thiết bị đã thu hút đông đảo sự quan tâm và tham gia của những người yêu nhiếp ảnh.
Cộng đồng các nhiếp ảnh gia chuyên và không chuyên tại thủ đô.
Cùng với đó, buổi trò chuyện còn là cơ hội để các nhiếp ảnh gia được giao lưu, trao đổi.
Chia sẻ kiến thức về các thiết bị chụp hình và cơ hội được trực tiếp trải nghiệm những chiếc máy ảnh có tuổi đời hơn 100 năm. Mọi người luôn luôn nghĩ là cái đồ này nó cổ.
Thì bây giờ mọi người người khác có chơi không? Thực ra ở trên thế giới nói chung là tất cả mọi người vẫn đang chơi một cách bình thường. Vẫn còn rất nhiều nhà sản xuất sản xuất ra máy ảnh, sản xuất ống kính, rồi sản xuất ra phim.
Rồi vẫn còn các cuộc thi ảnh, vẫn còn các buổi workshop, các cái hoạt động của nó vẫn có nhưng rõ ràng là cái số lượng nó ít hơn.
Chứ nó chưa bao giờ nó bị mất đi cả.
Thành ra câu chuyện là không cần, mình nghĩ là ai mà có duyên hoặc là cảm thấy cần tìm hiểu.
Thì đến một thời điểm tự động nó sẽ đến, nhất là với cái công cụ internet nó hỗ trợ mình như bây giờ.
Khẳng định vị trí của những thiết bị chụp hình nhuốm màu thời gian trong dòng chảy hiện đại.
Buổi trò chuyện lịch sử nhiếp ảnh từ góc nhìn thiết bị hứa hẹn sẽ còn tiếp tục được nhân rộng với nhiều chủ đề đa dạng.
Tạo nên sân chơi bổ ích, thú vị cho cộng đồng chơi ảnh tại thủ đô.